Vấn nạn hàng giả hiện không chỉ là nỗi lo của mỗi quốc gia mà còn là vấn đề nóng của toàn thế giới.
Nhất là trong lĩnh vực thực phẩm, mỹ phẩm và hàng tiêu dùng nhanh.
Những sản phẩm ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của con người.
Bên cạnh đó thì hàng giả còn gây thiệt hại về kinh tế, uy tín cũng như vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Việt Nam đã phát hiện và xử lý hơn 1.579.000 vụ buôn lậu.
Vi phạm thương mại, khởi tố 8.788 vụ với 10.000 đối tượng.
Riêng trong năm 2018, lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện, xử lý gần 92.000 vụ vi phạm.
Các mặt hàng dễ làm giả và tiêu thụ với số lượng lớn, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đó là thực phẩm, thức uống, mỹ phẩm và hàng tiêu dùng nhanh.
Phối hợp với rất tốt với những cái tổ chức như tổ chức về sở hữu trí tuệ trên thế giới.
Các tổ chức thương mại toàn cầu hay là những cái cơ quan như cơ quan FBI của Mỹ.
Hay là những cơ quan về tư pháp của tất cả các nước.
Để chúng ta cùng nhau phối hợp thực hiện các cái luật pháp mà của Việt Nam cùng với cả các cái luật pháp của các nước.
Chúng ta chia sẻ, chúng ta phối hợp và chúng ta đi cùng với họ để chúng ta chống được cái nạn hàng giả đưa vào Việt Nam.
Thời gian qua, sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam khi gia nhập thị trường thế giới đa số bị giả mạo nhãn hiệu, thương hiệu.
Để hạn chế tình trạng này, ngoài việc tích cực áp dụng những công nghệ chống hàng giả, hàng nhái mới nhất.
Các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường vai trò trong việc truyền thông, kiểm tra.
Xử lý nghiêm minh những vi phạm, tăng sức răn đe.
Lực lượng hải quan không những cần phải được cung cấp năng lực và nguồn lực.
Mà còn là áp dụng công nghệ, những cái giải pháp mà hiện đại ngày nay đã có sẵn.
Giúp cho ta có thể xác định được cái nào là hàng giả, hàng nào là hàng giả, hàng thật.
Rất là hiệu quả, rất là hữu ích trong cái giai đoạn này.
Để công tác phòng chống hàng giả có hiệu quả thì trước tiên chính người tiêu dùng cần phải biết tự bảo vệ chính mình.
Bằng việc nâng cao kiến thức phân biệt và không cổ súy, không tiêu thụ hàng giả, hàng nhái, đồng thời cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng khi.
Hiện ra hiện tượng này.